Trong thời gian này, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến khó lường.
Thì khám chữa bệnh từ xa sẽ thực sự phát huy hiệu quả khi vẫn bảo đảm việc khám chữa bệnh cho người dân.
Và vẫn bảo đảm việc giãn cách xã hội. Chương trình Chuyển động số của chúng tôi.